Thưa quý vị, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu cho biết.
Đang tiến hành điều tra xác minh vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Xảy ra tại công ty cổ phần thương mại tư vấn đầu tư xây dựng Bách Khoa Việt.
Gọi tắt là Công ty Bách Khoa Việt và các đơn vị có liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Bộ Công Thương, Công ty Bách Khoa Việt và các đơn vị có liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Lộc An về tội nhận hối lộ.
Trần Trác Việt Đức sinh năm 1990, giám đốc công ty Bách Khoa Việt.
Đỗ Thị Tuyết Nga, sinh năm 1979, kế toán trưởng của công ty Bách Khoa Việt.
Cùng về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 5 phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định lệnh nêu trên.
Đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Tiếp theo là thông tin đang nhận được sự quan tâm của dư luận.
Vào sáng ngày hôm nay, vụ án Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Đã được Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm.
Bà Hằng và bốn đồng phạm bị truy tố tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Tại phiên tòa vào sáng nay, các luật sư của 10 cá nhân bị bà Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm xúc phạm.
Đều bị hội đồng xét xử xác định tư cách tố tụng của thân chủ mình là người bị hại.
Không phải là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Và đề nghị hội đồng xét xử.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử không đồng ý hoãn phiên tòa.
Sau phần đọc cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm.
Hội đồng xét xử đã hỏi bà Hằng và bốn bị cáo.
Bị cáo Hằng và các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội đúng cáo trạng đã nêu.
Ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng rút lại yêu cầu bồi thường thiệt hại đối với bà Hằng.
Mà chỉ đề nghị bà Hằng xin lỗi công khai tại tòa.
Phía ca sĩ Vy Oanh cũng không đòi bồi thường thiệt hại và xin giảm án cho bị cáo Hằng.
Phiên tòa vào sáng ngày hôm nay kết thúc ở phần xét hỏi giữa Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các bị cáo.
Để phục vụ công tác xét xử, tòa án đã triệu tập 12 người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Gồm ông Võ Nguyễn Hoài Linh, bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, tức ca sĩ Vi Oanh.
Bà Đặng Thị Hàn Ni, ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Bà Trần Thị Thủy Tiên cùng chồng là Lê Công Vinh.
Ông Nguyễn Đức Hiển, bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Giàu.
Bà Trương Thị Việt Hà, ông Huỳnh Uy Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam và ông Nguyễn Đình Kim.
Vào chiều hôm nay, phiên tòa sẽ tiếp tục phần xét hỏi và tranh luận.
Với hành vi giết người, Võ Minh Tiên, Lâm Thanh Hảo và Nguyễn Đức Thịnh.
Đều trú tại thành phố Bạc Liêu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày 7 tháng 9.
Do xảy ra va chạm giao thông với hai thanh niên.
Hào và Thịnh đã dùng dao chém nhiều nhát vào người của hai thanh niên này rồi bỏ đi.
Khoảng 30 phút sau, Thịnh điều khiển xe máy chở Hào và Tiên.
Tiếp tục quay trở lại nơi đã xảy ra sự việc.
Lúc này, cả nhóm thấy hai thanh niên khác đang đi ngược chiều và cho rằng.
Đây là hai thanh niên vừa bị chém nên cả nhóm tiếp tục đuổi theo.
Áp sát xe rồi dùng dao chém nhiều nhát vào người ngồi sau.
Các nạn nhân sau đó đã nhanh chóng được người dân đưa đi cấp cứu.
Quá trình xác minh điều tra.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt được các nghi phạm.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ hai đối tượng gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản.
Quá trình gây án, các đối tượng này luôn mang theo hung khí.
Để có thể chống trả lực lượng chức năng và người dân khi bị phát hiện.
Cụ thể từ tháng 7 năm 2023 đến trước khi bị bắt giữ.
Trần Văn Mười, đối tượng đã có 5 tiền án.
Và Nguyễn Quốc Dũng, đối tượng có 4 tiền án.
Cùng chú tại xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đã sử dụng xe mô tô di chuyển trên các tuyến đường trong và ngoài địa bàn.
Hai tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh để tìm cách đột nhập lấy trộm tài sản.
Sau đó liên hệ để đưa các tài sản trộm cắp được vào các tỉnh phía Nam để tiêu thụ.
Quá trình phạm tội, các đối tượng luôn đeo găng tay, khẩu trang.
Mặc áo chống nắng, đội mũ trùm kín mặt.
Và luôn mang theo hung khí như là dao, kiếm để sẵn sàng chống trả khi bị phát hiện.
Sau thời gian theo dõi vào ngày 15 tháng 9.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Nghi Lộc.
Đã phối hợp bắt giữ hai đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản.
Thu giữ 5 điện thoại di động, hai máy tính xách tay, hai xe mô tô và nhiều vật chứng có liên quan.
Đồng thời làm rõ từ đầu tháng 7 đến nay, các đối tượng đã thực hiện 12 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh, chiếm đoạt nhiều tài sản, tổng trị giá hàng trăm triệu đồng.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự, Cục Đối ngoại.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an phát hiện bắt giữ và hoàn thành việc bàn giao.
Cho cơ quan chức năng của Hàn Quốc đối tượng Kim Yi Hong, quốc tịch Hàn Quốc.
Là nghi phạm trong vụ cướp ngân hàng xảy ra tại Hàn Quốc trước đó.
Đã bị Interpol phát lệnh truy nã đỏ.
Theo tài liệu điều tra vào ngày 18 tháng 8, Kim Ji Hong đột nhập vào chi nhánh một ngân hàng.
Tại Hàn Quốc, đe dọa nhân viên và cướp đi số tiền 39 triệu won, tương đương với 780 triệu đồng.
Và tẩu thoát. Được biết, Kim Yi Hong đã từng có 9 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vì đánh bạc lâm vào cảnh nợ nần nên đối tượng này nảy sinh ý định thực hiện vụ cướp ngân hàng táo tợn.
Sau 2 ngày gây án, Kim Yi Hong đã rời Hàn Quốc đến Việt Nam.
Nhận được thông tin trao đổi từ Interpol, đối tượng đang lẩn trốn.
Tại Đà Nẵng, công an thành phố đã khẩn trương xác minh, triển khai các biện pháp truy tìm.
Và phát hiện Kim Ji Hong đang lưu trú trên địa bàn phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Nên tiến hành mật phục bắt giữ khẩn cấp. Hiện công an thành phố Đà Nẵng đã bàn giao Kim Di Hồng.
Cho phía cảnh sát Hàn Quốc để di lý về nước phục vụ điều tra.
Thưa quý vị, bằng việc phối hợp đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền.
Thời gian qua, công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ trên địa bàn tuyến biên giới biển.
Đã mang lại hiệu quả cao. Hoạt động này đã tạo ra sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức.
Ý thức chấp hành pháp luật của quần chúng nhân dân, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận tại địa bàn huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Với anh Nguyễn Văn Công ở xóm 10, xã Diễn Trung, huyện Diễn Châu, khẩu súng này đã gắn bó nhiều năm.
Sau nhiều lần đắn đo suy nghĩ, cùng với sự tuyên truyền của lực lượng bộ đội biên phòng.
Anh đã vận động người bạn cùng xóm tự nguyện đến đồn biên phòng Diễn Thành giao nộp hai khẩu súng tự chế. Bọn em cũng đam mê bắn chim nên là tự chế cái.
Để bắn chim chơi vui thôi. Nhưng mà sau thì được cán bộ và chiến sĩ bộ đội biên phòng tuyên truyền và vận động thì bọn em tự nguyện giao nộp cho các độ. Thì em sau khi thì em sẽ trở về địa phương và cùng vận động cho bà con nhân dân lối xóm và các anh em bạn bè tự nguyện giao nộp súng cho các chiến sĩ và bộ đội biên phòng. Đồn biên phòng Diễn Thành, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An quản lý địa bàn 8 xã biên giới biển.
Để nâng cao nhận thức cho bà con, hạn chế tình trạng sử dụng vũ khí vật liệu nổ trái phép.
Đơn vị đã phối hợp với địa phương, các lực lượng chức năng đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền đến tận người dân.
Từ đầu năm đến nay, đồn biên phòng Diễn Thành đã chủ trì và phối hợp với công an huyện Diễn Châu, công an các xã trên địa bàn.
Vận động thu hồi được 29 khẩu súng tự chế, 12 dao kiếm các loại, 2 gậy sắt và 2 kg pháo nổ. Thì trong thời gian qua thì đơn vị đã tổ chức xây dựng cái kế hoạch và trực tiếp phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương và lực lượng chức năng, và đặc biệt đây là lực lượng công an các xã như Diễn Trung, Diễn Thành, Diễn Kim để tổ chức tuyên truyền và tổ chức các cái hoạt động là thu gom.
Bỏ các cái bẫy lưới, rồi là giằng co, rồi là tổ chức đấu tranh với các cái hoạt động sử dụng súng để săn bắt cái loài động vật này.
Có nhiều cách tuyên truyền, có thể là thông qua cái loa phát thanh của khối xóm.
Rồi thông qua cái đài truyền hình rồi để chúng ta tuyên truyền.
Cái mục đích ấy là đẩy công tác tuyên truyền làm sao đó để bà con tiếp cận một cách mà thiết thực nhất.
Hiện nay, công tác thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ tàng trữ trái phép.
Đang nhận được sự đồng thuận của người dân và chính quyền địa phương.
Bởi thu hồi vũ khí.
Là ngăn chặn các vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Từ đó góp phần bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn biên giới.
Trong lúc lưu thông trên đường, hai chiếc xe máy chở theo 5 học sinh đã bất ngờ đối đầu nhau cực mạnh.
Vụ tai nạn đã khiến cho hai người tử vong, ba người bị thương phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Cụ thể, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 18 h 20 phút ngày 20 tháng 9 trên tuyến quốc lộ 48E.
Đoạn qua địa bàn thôn Liên Hải, xã Quỳnh Liên.
Vào thời điểm trên, hai nam sinh trú tại phường Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai đang lưu thông trên đường.
Thì xảy ra va chạm đối đầu với xe máy chở theo ba người gồm hai nam sinh trú tại xã Quỳnh Thạch.
Và một nữ sinh trú tại xã Quỳnh Văn, huyện Quỳnh Lưu.
Phát hiện vụ tai nạn, người dân xung quanh đã đến hiện trường đưa các nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên hai người đã tử vong và ba người còn lại bị thương.
Tại hiện trường, hai chiếc xe máy bị vỡ nát nằm cách xa nhau trên đường.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, cơ quan công an đã có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Thưa quý vị, theo đúng kế hoạch, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bị xét xử cùng về tội danh này còn có 4 đồng phạm khác gồm tiến sĩ luật Đặng Anh Quân.
Giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm, Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Hằng.
Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam và Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông công ty cổ phần Đại Nam.
Nhóm 10 người được xác định tư cách là người có quyền lợi liên quan đều có mặt hoặc có người đại diện.
Trong đó trực tiếp đến tòa có ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, tức ca sĩ Vi Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni.
Theo truy tố, bà Nguyễn Phương Hằng đã sử dụng 12 kênh trên các trang mạng xã hội để live stream.
Xâm phạm bí mật đời tư, ảnh hưởng uy tín danh dự của 9 cá nhân là ông Võ Nguyễn Hoài Linh, tức nghệ sĩ Hoài Linh.
Bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh tức ca sĩ Vy Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni, ông Huỳnh Minh Hưng tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Bà Trần Thị Thủy Tiên, tức ca sĩ Thủy Tiên, cùng chồng là Lê Công Vinh, ông Nguyễn Đức Hiển.
Bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Dầu và bà Trương Việt Hà.
Theo ghi nhận, gần 6 giờ sáng, xe dẫn giải các bị cáo tới tòa.
Phiên tòa liên quan đến nhiều người nổi tiếng nên an ninh được thắt chặt.
Bán kính xung quanh tòa khoảng 200 mét đều bị phá sóng điện thoại.
Hàng rào thép gai được lực lượng chức năng tăng cường chuyển đến để đảm bảo trật tự phiên tòa.
Phiên tòa dự kiến kéo dài đến hết ngày 22 tháng 9.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Cục Đối ngoại, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an phát hiện, bắt giữ và hoàn thành.
Việc bàn giao cho cơ quan chức năng Hàn Quốc.
Đối tượng Kim Jin Hong, quốc tịch Hàn Quốc, là nghi phạm trong vụ cướp ngân hàng xảy ra.
Tại Hàn Quốc đang bị Interpol phát lệnh truy nã đỏ.
Theo tài liệu điều tra, vào ngày 18 tháng 8, Kim Jun Hong đột nhập vào chi nhánh.
Một ngân hàng tại Daejeon, Hàn Quốc, đe dọa nhân viên cướp đi.
triệu won, tương đương 780 triệu đồng.
Kim Chin Hong từng có 9 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vì đánh bạc lâm vào cảnh nợ nần.
Nên đã thực hiện vụ cướp ngân hàng táo tợn nói trên.
Sau 2 ngày gây án, Kim Jun Hong rời Hàn Quốc đến Việt Nam. Nhận được thông tin.
Trao đổi từ Interpol về việc đối tượng đang lẩn trốn tại Đà Nẵng.
Công an thành phố đã khẩn trương xác minh, triển khai các biện pháp truy tìm.
Và phát hiện Kim Jun Hong đang lưu trú trên địa bàn phường Khuê Mỹ.
Quận Ngũ Hành Sơn nên đã tiến hành mật phục bắt giữ khẩn cấp.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đã bàn giao Kim Jong Hong cho phía cảnh sát Hàn Quốc.
Để di lý về nước phục vụ điều tra.
Đột nhập nhà dân trộm cắp tiền và tài sản trị giá hơn 200 triệu đồng.
Vũ Đình Thành, trú tại huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên khởi tố để điều tra.
Thành khai nhận do nghiện ma túy lại không có công việc ổn định.
Nên thường đi lang thang tìm sơ hở của người dân để trộm cắp tài sản.
Ngày 29 tháng 8, lợi dụng một nhà người dân ở huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên đi vắng.
Đối tượng đã phá khóa cửa, đột nhập trộm cắp số tiền hơn 193 triệu đồng.
Và một đôi bông tai bằng vàng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ toàn bộ tài sản trộm cắp nói trên.
Được biết, Thành từng có 5 tiền án cùng về tội danh này.
Liên quan đến vụ bắt cóc bé gái gần 2 tuổi nhằm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra vào ngày 19 tháng 9 tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Hưng Yên đã có thông tin ban đầu về vụ án.
Cụ thể, ngày 19 tháng 9, Công an tỉnh Hưng Yên nhận được đề nghị của Công an thành phố Hà Nội.
Về việc phối hợp xác minh truy bắt đối tượng Giáp Thị Huyền Trang, sinh năm 1996.
Có hộ khẩu thường trú tại xã Việt Ngọc, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Là nghi can bắt cóc cháu bé sinh năm 2021 ở xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Đòi tiền chuộc.
Qua truy xét vào trưa ngày 20 tháng 9, Công an tỉnh Hưng Yên phát hiện thi thể cháu bé.
Tại ao thả cá thuộc trang trại của một người dân ở xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan công an đã ngay lập tức phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên đang chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các huyện, thị xã.
Thành phố phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục tổ chức điều tra, nhanh chóng truy bắt đối tượng gây án.
Triệu Văn Hiếu còn gọi là Hiếu Cụt, trú tại thành phố Cà Mau, nghi phạm nổ súng.
Tại bến xe khách Cà Mau vào chiều ngày 18 tháng 9 vừa bị công an thành phố Cà Mau tạm giữ hình sự.
Hiếu khai nhận vào chiều ngày 18 tháng 9, trong lúc ngồi nhậu thì một người bạn trong nhóm của Hiếu.
Đã nảy sinh mâu thuẫn và đánh nhau với một thanh niên tại khu vực bến xe khách Cà Mau.
Nên Hiếu đã dùng súng bắn ba phát.
Nhưng không trúng ai rồi bỏ trốn. Đến ngày 20 tháng 9, Hiếu ra đầu thú khai nhận hành vi.
Lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ khẩu súng được Hiếu cất giấu tại xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Liên quan đến vụ việc này, một đối tượng khác trong nhóm bạn của Hiếu cũng đã đến trình diện.
Khai báo về hành vi đánh nhau tại bến xe khách Cà Mau vào chiều ngày 18 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long đã tạm giữ hình sự 14 đối tượng.
Dùng hung khí nguy hiểm để gây dối trật tự.